Vaccine được xem là thành tiệu y học nổi bật nhất.
Nhờ có vaccine, rất nhiều bệnh dịch đã được đẩy lùi.
Trẻ em trên toàn cầu được phát triển mạnh mẽ về thể chất.
Thế nhưng đáng tiếc thời gian gần đây, tại không ít quốc gia.
Có những dịch bệnh đã và đang tấn công trở lại.
Chỉ vì một phong trào được gọi là anti vaccine.
Để cùng làm rõ hơn về hệ lụy cũng như là sai lầm trong việc anti vaccine.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần bình luận của chuyên gia.
Trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay.
Xin mời biên tập viên Khánh Thư.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hoàng Trang.
Thưa quý vị và các bạn, từ lâu nay phong trào anti-vaccine đã gây ra rất nhiều tranh cãi.
Dù rằng tiêm chủng là một việc rất đỗi phổ biến và nên làm để giúp trẻ phòng tránh được bệnh tật.
Thế nhưng vẫn có nhiều bậc cha mẹ nhất quyết không cho con đi tiêm ngừa.
Vì suy nghĩ rằng tiêm vaccine thì càng hại cho sức khỏe của con.
Hậu quả là những đứa trẻ đó càng ốm yếu và dễ bị bệnh tật tấn công hơn bao giờ hết.
Nếu không được tiêm chủng thì hỏi làm sao những đứa trẻ đó có thể chống chọi nổi những virus siêu độc hại ngoài kia.
Thế nhưng nhiều ông bố bà mẹ vẫn để ngoài tai mọi cảnh báo, tin vào những điều mà phong trào anti-vaccine đưa ra.
Và hôm nay chúng tôi mời đến trường quay của Truyền hình Nhân dân tiến sĩ Đặng Thị Thanh Huyền.
Phó trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng quốc gia.
Vâng, lời đầu tiên cũng xin cảm ơn bà đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và trước khi vào phần bình luận thì xin mời bà quý vị cùng chúng tôi theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây. Cuối năm 2018, đầu năm 2019, tưởng chừng như đã bị thanh toán thì dịch sởi quay trở lại tấn công châu Âu sau 10 năm. Không chỉ vậy, ngay
Tại khu vực Đông Nam Á, sởi cũng tấn công mạnh mẽ. Bộ Y tế Philippines từng thông báo, tính đến ngày 19 tháng 2, số ca mắc sởi tại quốc gia này là 8.443 ca và 136 ca tử vong, kể từ khi giới chức Philippines chính thức xác nhận bùng phát dịch sởi ngày 6 tháng 2 năm 2019. Nhiều nước phải đưa ra cảnh báo miễn dịch cộng đồng đã mất.
Mà nguyên nhân vì các bậc phụ huynh không chấp nhận việc tiêm chủng ngừa cho con cái họ.
Phong trào anti vaccine hay còn được biết đến là phong trào nói không với vaccine.
Với những lý lẽ phản khoa học đã dẫn đến cuộc khủng hoảng dịch tễ học.
Tại Việt Nam, đầu năm 2019, sởi ghi nhận tăng nhanh chóng tại nhiều địa phương, đặc biệt là khu vực phía Nam.
Theo đó, điều tra dịch tễ học cho biết có những khu vực tỷ lệ tiêm chủng chỉ đạt 70.
Tức là còn rất ít so với con số 95% cần có đủ để tạo miễn dịch cộng đồng.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, mỗi năm có từ 500 đến 700 ca trẻ bị viêm não màng não.
Mà hầu hết đều là do không được tiêm chủng.
Và di chứng ấy đáng ra sẽ không đeo bám các em suốt đời nếu như các em được tiêm vaccine.
Ai mà có cái tư tưởng anti vaccine đó thì hãy đến đây.
Hãy đến với cái khoa truyền nhiễm Bệnh viện Trung ương này để mà quan sát trực tiếp.
Một cháu bé bị viêm não Nhật Bản B hay một cháu bé bị cái viêm màng não do phế cầu.
Hay là một cháu bé bị sởi để các anh các chị có thể thấy được rằng là cái hậu quả sẽ gây ra trực tiếp con mình.
Thưa bà, qua phóng sự vừa rồi thì chúng ta có thể thấy là vaccine đóng một vai trò rất là quan trọng.
Nhưng nhiều người cho rằng vaccine có thể gây ra những biến chứng.
Thậm chí là ghi nhận những ca tử vong.
Chính vì vậy mà họ đã anti việc tiêm vaccine.
Vậy bà nhận định như thế nào về vấn đề này ạ?
Có những cái trường hợp trẻ sẽ phản ứng quá mức.
Tuy nhiên thì cái tỷ lệ này là thấp, thậm chí là có một số cái trường hợp là có thể có dấu hiệu sốc.
Tuy nhiên thì cái số trường hợp này là rất thấp so với lại đa số trẻ được tiêm chủng.
Và nếu như tất cả những cái dấu hiệu này được phát hiện và xử trí kịp thời bởi cha mẹ.
Bởi cán bộ y tế thì hầu hết các trường hợp này đều hồi phục một cách hoàn toàn.
Vâng, có ý kiến cho rằng thì vaccine có thể gây ra chứng tự.
Kỳ, thậm chí là trong vaccine có phụ gia độc hại có thể ảnh hưởng đến cơ thể của trẻ.
Vậy thực hư thông tin này như thế nào, bà có thể cho khán giả biết được không ạ?
Vâng ạ. Trong vaccine hay là trong thuốc cũng sẽ có một số những cái thành phần phụ gia.
Và cái thành phần phụ gia này có thể giúp cho vaccine ổn định về mặt hiệu quả.
Cũng như giúp cho vaccine là vô trùng và đưa vào cơ thể bé được an toàn.
Các cái hàm lượng này ở cái mức độ rất là nhỏ.
Và cơ thể nhanh chóng có thể đào thải các cái chất này ra khỏi cơ thể của bé.
Và các cái phụ gia này khi được đưa vào vaccine thì đã đều được các cái tổ chức kiểm định về chất lượng.
Của các quốc gia, của Tổ chức Y tế Thế giới.
Cũng như là Cục Quản lý Thực phẩm và Thuốc Hoa Kỳ chấp thuận.
Trong hơn 10 năm qua thì đã có nhiều nghiên cứu và các cái tranh luận được thực hiện.
Và kết quả của các nghiên cứu trên hàng chục ngàn trẻ cho thấy rằng không.
Có một cái mối quan hệ nào rõ ràng giữa việc tiêm chủng vaccine và chứng tự kỷ ở trẻ.
Vâng, hiện nay ở một số quốc gia trên thế giới thì đã ra thông báo là.
Nếu mà trẻ không được tiêm vaccine chủng ngừa thì sẽ không được đến trường.
Nhưng ở Việt Nam thì việc trẻ được tiêm hay chưa thì vẫn chưa thể được chú ý sát sao.
Vậy theo bà thì chúng ta nên có những cái biện pháp như thế nào?
Để siết chặt việc trẻ em được tiêm chủng vaccine?
Đến thời điểm này chúng ta chưa có những cái cơ chế.
Pháp lý mạnh mẽ để buộc các cái trường hợp mà.
Cha mẹ không cho con đi tiêm chủng hoặc là không chọn lựa tiêm chủng.
Thời gian tới đây thì ngành y tế cũng sẽ hướng tới cái tiếp cận đó là.
Phối hợp với ngành giáo dục trong việc rà soát tình trạng tiêm chủng của trẻ trước khi đi học.
Có thể học mẫu giáo hoặc là nhập học và tiểu học.
Và tất cả những em bé phải được tiêm chủng đầy đủ.
Thì mới có đủ hồ sơ để đưa vào trong nhập học.
Tuy nhiên thì việc này không ảnh hưởng gì đến cái quyền được đi học của trẻ.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Đặng Thị Thanh Huyền.
Thưa quý vị, 3 triệu người mỗi năm là con số mà vaccine đã bảo vệ trẻ em.
Khỏi các bệnh có khả năng gây tử vong, các dịch bệnh có nguy cơ truyền nhiễm cao.
Như sởi, viêm phổi, dịch tả và bạch hầu.
Theo UNICEF, cứ mỗi 1 đô la Mỹ dành cho việc tiêm chủng sẽ tiết kiệm được 44 đô la Mỹ trong tương lai.
Rõ ràng không thể phủ nhận những gì mà vaccine đã mang lại.
Vì vậy, tiêm vaccine đầy đủ là cách tốt nhất, chủ động nhất để bảo vệ cho các em nhỏ.